Thưa quý vị và các bạn, trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội tiếp tục chất vấn các thành viên chính phủ, trưởng ngành thuộc nhóm ngành khoa học và công nghệ, giáo dục và đào tạo, văn hóa, thể thao và du lịch, y tế, lao động thương binh và xã hội, thông tin và truyền thông.
Ngay sau đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã báo cáo giải trình, làm rõ các vấn đề liên quan và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Tại hội trường, một số đại biểu đã đặt câu hỏi chất vấn Thủ tướng Phạm Minh Chính về việc triển khai cải cách chính sách tiền lương.
Chính phủ đã trình Quốc hội về việc thực hiện chế độ tiền lương mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đề nghị Thủ tướng cho biết việc bố trí ngân sách và xây dựng các cơ chế chính sách liên quan sẽ được Chính phủ triển khai như thế nào?
Và sắp tới thì chúng ta tiếp tục, một là chúng ta tiếp tục hoàn chỉnh cái vị trí việc làm.
Cái thứ hai là cái tinh giản biên chế gắn với lại cái hoạt động hiệu lực hiệu quả của hệ thống chính trị.
Chúng ta rồi cái tiết kiệm các cái khoản chi để chúng ta đảm bảo cái chi lương cho người lao động.
Như vậy là chúng ta phải thực hiện cả cái lương cho cán bộ công chức trong hệ thống chính trị của chúng ta.
Cái thứ hai là bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo Bộ Lao động Thương binh Xã hội rồi các cơ quan có liên quan.
Tiếp tục nghiên cứu để xây dựng cái chính sách tiền lương ở ngoài khu vực nhà nước.
Và hai cái chính sách này nó sẽ tiệm cận đến nhau theo cái nghị quyết của đại hội nghị quyết 27 của Ban Chấp hành Trung ương.
Cùng với đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng cho biết.
Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ đã xác định cải cách thể chế là một trong những nhiệm vụ trọng tâm và đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nếu mà đưa ra cái lựa chọn nào trong ba cái đột phá chiến lược này thì theo tôi là nó cũng phải hài hòa, hợp lý.
Giảm chi phí cho doanh nghiệp thì cái này thì đúng là hiện nay thì cái thủ tục hành chính rườm rà chính là cái mà nó gây cái tăng cái chi phí cho doanh nghiệp.
Rồi cái thứ hai là cái thái độ của một bộ phận cán bộ công chức viên chức xử lý công việc theo thẩm quyền của mình.
Mà chúng ta cứ phê phán nhiều đấy là đùn đẩy, sợ trách nhiệm, vân vân.
Chúng ta phải tăng cường công tác tuyên truyền.
Rồi vừa đối với lại.
Cán bộ công chức thì phải đảm bảo cái lợi ích tinh thần vật chất cho họ.
Để trên cơ sở đó họ đảm bảo được cái nhiệm vụ chức trách được giao.
Về cắt giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã trả lời chất vấn của các đại biểu xung quanh một số vấn đề nóng như công tác phòng cháy chữa cháy, việc thúc đẩy kinh doanh phát triển hiện nay.
Kết thúc phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Nhiều đại biểu đánh giá cao phần điều hành.
Cũng như tinh thần thẳng thắn, chất lượng, trách nhiệm đi đến tận cùng vấn đề tại phiên chất vấn lần này.
Bốn nhóm lĩnh vực với gần 200 lượt đại biểu chất vấn, tranh luận với các thành viên của chính phủ.
Trong ngày làm việc hôm nay, nhiều đại biểu nhấn mạnh phiên chất vấn đã diễn ra trong tinh thần cởi mở, thẳng thắn, trách nhiệm, đi thẳng và đi đến tận cùng vấn đề.
Tại phiên chất vấn lần này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tham gia trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội xung quanh một số vấn đề như giải pháp phòng chống tham nhũng, việc bảo vệ dữ liệu cá nhân, công tác tổ chức bộ máy ở công an cấp cơ sở, đấu tranh với tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng thẳng thắn đặt ra các vấn đề khó khăn hiện nay của lực lượng ngành với cái sự khó khăn trong cái vừa giảm biên chế.
Vừa phải tổ chức thực hiện đảm bảo cái nhiệm vụ chính trị là một khó khăn.
Tuy nhiên là cái sự quyết tâm và cái tổ chức khoa học cũng như là tối đa hóa cái lĩnh vực công nghệ thông tin để làm sao mà lực lượng cảnh sát, lực lượng an ninh có thể thực hiện được cái nhiệm vụ chính trị của mình.
Đồng thời là cũng phải tổ chức một cách hết sức khoa học để đảm bảo an ninh cơ sở.
Và như vậy thì sắp tới phải có rất là nhiều những cái giải pháp.
Nó phải có cái sự.
Chỉ đạo xuyên suốt từ Bộ Chính trị cho đến Chính phủ, cho đến Quốc hội và Bộ Công an để làm sao mà nó có những cái quy định hết sức là chi tiết.
Từ những cái đồng bộ đó thì chúng ta mới có được cái đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Tôi cho rằng thì cái ý kiến trả lời của Bộ trưởng phiên chất vấn vừa rồi cũng rất là thẳng thắn, trách nhiệm. Có thể nói là rất trực.
Diện vào những vấn đề mà các đại biểu quan tâm, đó là vấn đề chống tham nhũng.
Những vấn đề liên quan đang thực tế đang làm liên quan đến căn cước công dân.
Liên quan đến những thủ tục hành chính, đến đề án 06.
Thì tôi cho rằng những cái việc này Bộ Công an đang làm tốt và đang thực hiện đúng cái tinh thần chủ trương.
Như của Tổng Bí thư, như của Quốc hội, của Chính phủ yêu cầu.
Thì tôi cho rằng là Bộ Công an cần tiếp tục làm tốt những cái nội dung mà đã hứa.
Nếu mà nói ấn tượng nhất, tôi vẫn ấn tượng nhất với cái phần trả lời của Bộ trưởng Bộ Công an.

Trách nhiệm của Bộ trưởng vô cùng lớn trong cái công tác ổn định đất nước.
Đảm bảo quốc phòng an ninh, đặc biệt là cái vấn đề an ninh trật tự, an ninh chính trị.
Được Bộ trưởng Công an gắn trách nhiệm của mình với cái việc cụ thể hóa.
Chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước vào cuộc sống.
Thì những cái điều này chúng tôi đã nhìn thấy.
Và những cái nội dung rất nóng liên quan đến tiêu cực, đến phòng chống tham nhũng.
Và đến cái vấn đề các tội phạm, các loại tội phạm, trong đấy có cái tội phạm ma túy.
Và cái đối tượng phạm tội lại là trẻ hóa thì cũng đã được giải quyết.
Và cái điều nữa là gì cũng liên quan đến cái câu chuyện của gọi là định danh điện tử.
Đến cái vấn đề bảo vệ bí mật cá nhân.
Gắn với cái câu chuyện bảo vệ bí mật nhà nước trong cái chuyển đổi số như thế nào.
Thì cũng đã được Bộ trưởng Công an chia sẻ và phải nói rằng ít câu hỏi.
Nhưng những cái câu hỏi đều được giải quyết thấu đáo.
Theo dõi phiên chất vấn, cử tri và nhân dân đánh giá cao phần trả lời của các thành viên chính phủ.
Nhiều nội dung đổi mới, ngắn gọn, sát thực tiễn, làm rõ nhiều vấn đề cử tri quan tâm.
Các hoạt động chất vấn của kỳ họp thứ 6 đã tiếp tục khẳng định tầm quan trọng của vấn đề giám sát thông qua hình thức chất vấn giám sát tối cao. Tôi thấy rằng qua 2 ngày rưỡi chất vấn các thành viên của chính phủ thì tôi thấy là Quốc hội ngày càng coi như nâng cao chất lượng, không những chất vấn những cái bức xúc trong xã hội mà còn được các cái trưởng ngành giải đáp để cho coi như là Quốc hội có những quyết.

Về những cái nguyên nhân gây lên bạo lực học đường đối với trẻ em và những cái nguyên nhân đó thì đều là những cái nguyên nhân gây lên chủ yếu và chủ chốt gây lên cái vấn đề bạo lực học đường. Cái quan trọng là mình phải đưa ra giải pháp như thế nào để mà mình khắc phục được. Cử tri cũng đánh giá cao phần trả lời chất vấn của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng. Thực tế không phải tất cả các dự án tháo gỡ khó khăn vướng mắc tính đến 30 tháng 10.